Sáng nay, Ban chỉ đạo xây dựng đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới tổ chức phiên họp thứ hai.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng ban chỉ đạo.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đồng chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại phiên họp.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc Thường vụ Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tích cực chủ động triển khai rất nhiều công việc.
Để xây dựng đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chủ tịch nước đề nghị các ý kiến tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến về các nội dung báo cáo, đề cương tổng kết kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết.
Theo hướng cần nghiên cứu đánh giá khái quát, mang tính hệ thống, rút ra những vấn đề lớn của đất nước trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc gắn với công tác xây dựng Đảng.
Phát triển kinh tế xã hội, củng cố và phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân trong thời gian tới.
Trong tình hình mới, Chủ tịch nước đề nghị việc xây dựng đề cương, báo cáo tổng kết cần nghiên cứu đề xuất những nhiệm vụ trọng yếu, phương hướng quan trọng trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Với tầm nhìn giữ nước từ sớm, từ xa, cả ở bên trong và bên ngoài, việc nghiên cứu cần được tiến hành công phu, lắng nghe nhiều chiều, đảm bảo khoa học và có giá trị thực hiện lâu dài.

Qua những khó khăn, thách thức, chúng ta đã thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Các ý kiến tại hội nghị đánh giá, việc tổng kết cần thực hiện được mục tiêu phát huy cao nhất sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc và cả hệ thống chính trị, kết hợp với sức mạnh thời đại, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Tranh thủ tối đa mọi điều kiện quốc tế thuận lợi để bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Trong đó, cần củng cố tăng cường quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, kiên quyết, kiên trì đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu và hành động chống phá của các thế lực thù địch.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, vùng trời, vùng biển, không gian mạng, đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển.
Sáng nay tại trụ sở Bộ Y tế, Thủ tướng Phạm Minh Chính dự hội nghị.
Công bố quyết định của Bộ Chính trị và Thủ tướng Chính phủ về việc điều động bà Đào Hồng Lan.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh khóa 15.
Giữ chức Bí thư Ban Cán sự Đảng, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế. Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại hội nghị, được sự phân công, Bộ trưởng Bộ Nội vụ công bố quyết định số 568 ngày 14 tháng 7 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Quyết định điều động bà Đào Hồng Lan.
Thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh để giữ chức Bí thư Ban cán sự Đảng Bộ Y tế.
Công bố quyết định 839 QĐ-TTg ngày 15 tháng 7 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Giao quyền Bộ trưởng Y tế đối với bà Đào Hồng Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế.
Sau khi thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao các quyết định cho bà Đào Hồng Lan.
Thủ tướng Chính phủ phát biểu chúc mừng bà Đào Hồng Lan được Bộ Chính trị.
Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Chính phủ tin tưởng giao trọng trách này. Bà Đào Hồng Lan sinh năm 1971, quê Hải Dương.
Là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12 dự khuyết, khóa 13, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Cùng ngày tại Hà Nội, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Theo đó, Bộ Chính trị quyết định ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự.
Tổng Kiểm toán Nhà nước, thôi giữ chức Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Kiểm toán Nhà nước.
Công ông Trần Sĩ Thanh tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Khóa 17, nhiệm kỳ 2020-2025, giới thiệu để Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thay mặt Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng đã trao quyết định cho ông Trần Sĩ Thanh.
Ông Trần Sĩ Thanh sinh năm 1971, quê ở Nghệ An, là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, dự khuyết 12.
Đại biểu Quốc hội khóa 14.
Thưa quý vị, tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm.
Và phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2022.
Tham dự cuộc họp có các đồng chí lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, các bộ ngành địa phương.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Văn.
Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia. 6 tháng đầu năm.
Năm 2022, mặc dù gặp áp lực về lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Và tập trung nhiều đợt cao điểm nghỉ lễ.
Song với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ cùng sự vào cuộc tích cực của các bộ ngành địa phương.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong 6 tháng đầu năm 2022 về cơ bản được đảm bảo.
Số vụ, số người bị thương do tai nạn giao thông tiếp tục được kéo giảm sâu so với cùng kỳ năm 2021.
Cụ thể, giảm 663 vụ và giảm 793 người bị thương.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong 6 tháng đầu năm.
Còn một số tồn tại hạn chế như còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết và bị thương nhiều người, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Điển hình là vụ lái xe say rượu gây tai nạn giao thông tại Bắc Giang đêm 2 tháng 6 năm 2022.
Làm ba người chết gây bức xúc dư luận xã hội.
Ghi nhận những kết quả mà các bộ ngành, các địa phương.
Đã đạt được trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh biểu dương hai ngành công an và giao thông.
Đã có những giải pháp rất quyết liệt trong việc chỉ đạo các đơn vị địa phương.
Triển khai thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm, tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng như.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông chủ động xây dựng các kế hoạch chuyên đề.
Về xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy và chở hàng quá tải trọng.
Trong đó có kế hoạch số 299 về cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Và xử lý vi phạm chở hàng quá tải trọng hàng hóa.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tiếp tục tổ chức kiểm tra, đôn đốc theo chuyên đề và việc thực hiện nghị quyết số 48 của Chính phủ.
Làm việc với các địa phương có tai nạn giao thông tăng 6 tháng đầu năm.
Và có tình hình trật tự an toàn giao thông phức tạp.
Bộ Công an triển khai thực hiện kế hoạch tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 18 của Ban Bí thư.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các địa bàn có đông khách tham quan, du lịch.
Tổ chức cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
và nghỉ Tết Dương lịch 2023.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục triển khai đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp về kiểm soát tải trọng xe.
Theo chỉ thị số 32 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Tiếp tục tăng cường quản lý công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay 15 tháng 7.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc.
Với ban giám đốc và tập thể lãnh đạo chỉ huy của Công an thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những kết quả mà Công an thành phố đạt được trong thời gian qua.
Và nhấn mạnh thời gian tới, Công an thành phố Đà Nẵng cần chủ động tham mưu, nắm chắc tình hình.
Làm tốt công tác phòng ngừa, chú trọng học tập kinh nghiệm trong giải quyết và xử lý các công việc thực tế ở cơ sở.
Tranh thủ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phòng cháy chữa cháy, lấy phương châm phòng ngừa là chính, tấn công nhanh chóng, quyết liệt.
Để kịp thời phát hiện, chấn áp các loại tội phạm ngay tại khu dân cư, tổ dân phố.
Cần chú trọng công tác xây dựng Đảng, công tác chính trị, xem công tác cán bộ là then chốt, đi vào thực chất và có chiều sâu.
Nhằm hướng đến sự phát triển bền vững, phát huy tính nêu gương trong cán bộ, đảng viên, nhất là lãnh đạo chỉ huy.
Chủ động quan tâm đến đời sống, điều kiện công tác của từng đơn vị, cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là số chiến sĩ được tăng cường.
Về công an xã nơi vùng sâu, vùng xa giúp cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, ra sức phấn đấu, đảm bảo ổn định.
An ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Tại Bảo tàng Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ trao giải cuộc thi viết.
Tìm hiểu 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân trong Công an Nhân dân và khai mạc triển lãm.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.
Tới dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn sự phối hợp hỗ trợ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các bộ ngành liên quan.
Trong quá trình tổ chức triển lãm, biểu dương các tập thể cá nhân tổ chức hiệu quả cuộc thi viết và triển lãm.
Các tập thể cá nhân xuất sắc đạt giải cuộc thi viết.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Cảnh sát nhân dân là lực lượng trọng yếu của Công an Nhân dân Việt Nam.
Ra đời từ trong Cách mạng tháng 8 năm 1945, được Đảng, Nhà nước và Bác Hồ chăm lo, giáo dục.
Rèn luyện, được nhân dân hết lòng tin yêu giúp đỡ, lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực vượt lên.
Mọi khó khăn thử thách, lập nên những chiến công xuất sắc, góp phần quan trọng vào sự nghiệp cách mạng.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Với mục đích giúp cán bộ chiến sĩ và nhân dân nhận thức sâu sắc hơn nữa.
Về truyền thống vẻ vang 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Cuộc thi viết tìm hiểu về chủ đề này đã thu hút nhiều tác giả tham gia với các bài viết được đầu tư công phu.
Có chất lượng cao, hình thức trình bày sáng tạo, độc đáo, sưu tầm được nhiều hình ảnh tư liệu quý.
Tại buổi lễ, về giải cá nhân, ban tổ chức trao giải đặc biệt cho nhóm tác giả của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu. Giải nhất dành cho tập thể thuộc về Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 10 giải A, 15 giải B, 20 giải C, 30 giải khuyến khích cho các tác giả.
Nhóm tác giả có bài thi dự thi được đánh giá cao. Cùng với cuộc thi viết, Bộ Công an tổ chức triển lãm.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm, vì nước vì dân, quên thân phục vụ. Triển lãm trưng bày 500 hình ảnh.
Tài liệu hiện vật và 300 vũ khí phương tiện, thiết bị kỹ thuật chuyên dụng, trang bị của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Theo bốn chủ đề chính: vinh dự và tự hào vẻ vang lực lượng cảnh sát nhân dân, lực lượng cảnh sát nhân dân vì bình yên cuộc sống.
Lực lượng cảnh sát nhân dân hội nhập quốc tế và lực lượng cảnh sát nhân dân sẵn sàng đương đầu mọi thử thách.
Bài viết tìm hiểu về 60 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát, cùng với đó là 500 ảnh.
Hiện vật đã được trưng bày trong không gian trải dài 5.000 m tại Bảo tàng Hà Nội.
Qua đó người xem có thể cảm nhận về những cống hiến, những hy sinh và những đóng góp của lực lượng cảnh sát nhân dân qua các thời kỳ.
Triển lãm này sẽ còn kéo dài đến ngày 20 tháng 8 và được mở cửa vào ngày thứ ba đến ngày chủ nhật hàng tuần.
Thưa quý vị và các bạn, chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân khu vực phía Bắc.
Hai mươi hai là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Là dịp để lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương tiếp tục rèn luyện, sử dụng thành thạo các loại vũ khí.
Trang thiết bị phương tiện phục vụ cho công tác chiến đấu, phòng chống tội phạm.
Đây là khẳng định của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an khi phát biểu khai mạc chung hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân.
Khu vực phía Bắc năm 2022 vào sáng ngày hôm nay tại quảng trường trung tâm tỉnh Lào Cai.
Dự buổi lễ về phía tỉnh Lào Cai có đồng chí Đặng Xuân Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy, đồng chí Trịnh Xuân Trường.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo các cục vụ chuyên môn của Bộ Công an, các đồng chí trong ban giám đốc và lãnh đạo công an các đơn vị tham gia hội thi.
Phát biểu khai mạc hội thi, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo ban tổ chức hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân năm 2022 khu vực phía Bắc và ban giám khảo cần tập trung các điều kiện để hội thi diễn ra đúng kế hoạch, đảm bảo nghiêm túc, chất lượng, lựa chọn các đội tuyển thực sự xuất sắc, tiêu biểu, có thành tích cao nhất để làm nòng cốt nhân rộng phong trào rèn luyện sức khỏe, nâng cao kỹ chiến thuật, phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu.
Đề nghị các đồng chí.
Vận động viên tham gia hội thi chấp hành nghiêm túc quy chế của hội thi đã đề ra, tham gia với tinh thần thể thao trung thực, cao thượng.
Qua hội thi là dịp để các đồng chí cọ xát, rèn luyện, nâng cao kỹ chiến thuật.
Kết quả hội thi vòng chung kết khu vực phía Bắc hôm nay không chỉ là phần thưởng của hội thi mà cao hơn nữa là giúp cho công an các đơn vị địa phương nhân rộng, thúc đẩy duy trì phong trào rèn luyện, nâng cao kỹ chiến thuật, bản lĩnh, tinh thần mưu trí dũng cảm.
qua hội thi là dịp để các đồng chí phần động viên tham gia hội thi chấp hành nghiêm túc quy chế của hội thi đã đề ra tham gia với tinh thần thể thao trung thực cao thượng

qua hội thi là dịp để các đồng chí phần động viên tham gia hội thi chấp hành nghiêm túc quy chế của hội thi đã đề ra tham gia hội thi

qua hội thi là dịp để các đồng chí phần động viên tham gia hội thi chấp hành nghiêm túc quy chế của hội thi